Do không khí lạnh liên tục được tăng cường bổ sung nên trong ngày và đêm nay, gió trên các vùng biển lại mạnh trở lại.
Tại khu vực Vịnh Bắc Bộ và vùng biển Quảng Trị đến Quảng Ngãi sẽ phổ biến gió Đông Bắc hoạt động ở mức cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Riêng khu vực Bắc Biển Đông, trong đó có huyện đảo Hoàng Sa, có lúc gió còn đạt mức cấp 7, gây sóng cao trên 3 mét, cùng tình trạng biển động.
Các tàu thuyền cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.